Bộ Công Thương vừa ban hành thông tư 41 quy định về danh mục phế liệu tạm ngừng kinh doanh, tạm nhập, tái xuất, chuyển khẩu.
Thông tư này áp dụng với một loạt loại hàng như thạch cao, thạch cao khan, xỉ cát từ công nghiệp luyện sắt hoặc thép, xỉ luyện kim.
Ngoài ra các mã hàng khác cũng thuộc danh mục phế liệu tạm ngừng kinh doanh tạm nhập, tái xuất, chuyển khẩu.
Gồm giấy loại hoặc bìa loại thu hồi tơ tằm phế liệu, phế liệu lông cừu hoặc lông động vật, phế liệu bông, vải vụn, thủy tinh vụn và thủy tinh phế liệu.
Thông tư nêu rõ, danh mục phế liệu không áp dụng đối với trường hợp kinh doanh chuyển khẩu.
Theo hình thức hàng hóa được vận chuyển thẳng từ nước xuất khẩu đến nước nhập khẩu, không qua cửa khẩu Việt Nam.
Đối với những lô hàng phế liệu đã làm thủ tục hải quan tạm nhập, chuyển khẩu trước ngày thông tư có hiệu lực.
Được tiếp tục thực hiện theo quy định tại Nghị định 69 của Chính phủ.
Thông tư có hiệu lực từ ngày 20 tháng 12 đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2019.